Theo quyết định phân bổ chỉ tiêu kế hoạch tín dụng năm 2020 vừa được UBND tp Hcm ban hành.
Thành phố sẽ phân bổ 500 tỷ đồng cho chương trình cho vay hỗ trợ tạo việc làm.
Duy trì và mở rộng việc làm cho các quận huyện bằng nguồn vốn do Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam cấp.
Ubnd tp giao Giám đốc Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh thành phố.
Chịu trách nhiệm triển khai phân bổ và cân đối vốn, thường xuyên đôn đốc kiểm tra giám sát các phòng.
Giao dịch ngân hàng chính sách xã hội quận huyện trong quá trình triển khai thực hiện các chương trình.
Tín dụng chính sách, đảm bảo việc sử dụng vốn trên địa bàn đạt hiệu quả.